Ủy ban nhân dân tỉnh cho thuê đất rừng, nhưng doanh nghiệp lại triệt hạ rừng, lấy đất để sang nhượng cho người dân.
Chuyện thật mà như đùa đang xảy ra tại tỉnh Đắk Nông.
Cụ thể, sau khi được Ubnd tỉnh Đắk Nông bàn giao hơn 158 ha rừng thông ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long.
Để quản lý, bảo vệ và sản xuất kinh doanh rừng, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Nguyên Vũ đã buông lỏng quản lý.
Khiến nhiều diện tích rừng thông bị đốn hạ, công khai chiếm đất sản xuất nhưng không hề bị ngăn chặn hoặc xử lý.
Đây là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được khi đi thực tế trên diện tích rừng thông được giao cho công ty Nguyên Vũ quản lý.
Thông bị đốn hạ, đốt cháy trơ trụi, một số diện tích đã được người dân dùng máy múc gốc trồng cây nông nghiệp.
Điều đáng nói là khi làm việc với người dân họ đều khẳng định đất rừng được mua của công ty Nguyên Vũ.
Và có giấy viết tay thực hiện việc mua bán đất rừng.
Ông Lê Đình Thi thường trú tại Bon Rơ Bút, xã Quảng Sơn mua 5.000 m2 đất rừng của công ty Nguyên Vũ với giá 200 triệu đồng.
Trước lúc giao tiền tôi có gọi cho chị Thoa, số tiền này giao cho ai?
Chị Thoa bảo giao cho chị, nhưng mà chị không ở nhà, đó là hai vợ chồng tôi ra.
Còn khi sau tôi gọi lại thì chị bảo là giao cho chú Nghĩa cũng được.
Thì tôi có giao cho chú Nghĩa trước là ba sào là 120 triệu. Đó. Rồi là chú.
Nghĩa là nhận số tiền đó rồi tôi có sáng hôm sau chị Thoa vào hỏi chị đã nhận được tiền chưa.
Chị bảo số tiền đó chị đã nhận.
Còn sau mấy ngày tôi lại mua thêm 2 sào được đo và đóng cọc.
Nhưng chưa nhận được đất, đang thông đứng.
Nếu anh Nghĩa và mấy ông công ty thì có gọi nói với tôi nếu sai thì không làm được thì đến chỗ khác.
Nhưng mà đất này đã bỏ tiền mua là của nhà ông.
Từ những thông tin và giấy mua bán đất rừng viết tay.
Được người dân cung cấp, chúng tôi đã tìm ra một đường dây mua bán đất rừng.
Do Phan Thành Nghĩa, thường trú tại thôn 1C, xã Quảng Sơn, nhân viên của công ty Nguyên Vũ cầm đầu.
Tuy nhiên, Phan Thành Nghĩa cho rằng không phải mình tự ý bán đất của công ty để chiếm đoạt tiền.
Mà tất cả việc làm của mình là theo chỉ đạo của giám đốc công ty Nguyên Vũ Nguyễn Thị Kim Thoa.
Và chồng là Lương Ngọc Lếp, nguyên phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Nông.
Toàn bộ số tiền bán đất cũng được nộp hết cho công ty Nguyên Vũ.
Tới ta hỏi thăm, ta hỏi là đất này như thế nào, tôi có báo lại ổng. Bây giờ nhu cầu bà con người ta có muốn chia lại cái chỗ đó như vậy thì ổng đồng ý. Và thậm chí ổng bảo vô tôi còn đi chỉ đi từng điểm một, ổng bảo nhất trí giá cả thì tôi thống nhất lấy tiền bà con, và sau đó tôi đem ra nhà, tôi đem ra đưa cho ông bà, giao cho ông bà tại nhà riêng của ông bà ở Gia Nghĩa. Chứ tôi không có tự ý mà tôi biết cái gì đâu.
Kể cả dân ở đây người ta cũng biết tôi quá rõ chứ đất đâu phải đất của tôi đâu mà tôi bán mà người ta nghe được.
Trong khi đó, giám đốc công ty Nguyên Vũ bà Nguyễn Thị Kim Thoa lại khẳng định công ty không có chủ trương bán đất rừng.
Vì đất và rừng là của nhà nước cho thuê.
Tuy nhiên do có một thời gian gia đình có việc phải đi công tác xa.
Dài ngày nên đã ủy quyền cho Phan Thành Nghĩa, nhân viên của công ty điều hành một tháng.
Bắt đầu từ ngày 23 tháng 5.
Chính trong thời gian này, Phan Thành Nghĩa đã lợi dụng uy tín của công ty và gia đình mình.
Đem đất rừng của công ty bán cho một số hộ dân trên địa bàn để trục lợi cá nhân.
Đến khi sự việc bị phát hiện, Phan Thành Nghĩa đã viết bản tường trình thú nhận việc làm sai trái.
Và hứa tự chịu trách nhiệm với các sai phạm đã gây ra.
Cái việc mà bán đất thì công ty chúng tôi hoàn toàn không có chủ trương, không có một cái ý tưởng nào về bán đất cả.
Tuy nhiên thì vừa rồi thì trong thời gian chúng tôi bị bệnh, đi chữa bệnh ở dưới Sài Gòn thì chúng tôi có ủy quyền lại cho ông Phan Thành Nghĩa. Thì trong thời gian ấy thì ông Nghĩa đã lợi dụng cái uy tín của chúng tôi để mà bán đất cho một số bà con ở trong cái xã Quảng Sơn này. Việc công ty Nguyên Vũ bán đất rừng được diễn ra công.
thì chúng tôi có ủy quyền lại cho ông phan thành nghĩa
từ trong thời gian ấy thì ông nghĩa đã lợi dụng sự uy tín của chúng tôi
để mà bán đất cho một số bà con ở trong xã quảng sơn này